tại mười chín địa điểm trên địa bàn mười bốn quận huyện của thành phố hà nội

Diễn ra các hoạt động và sự kiện trong khuôn khổ Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31, đảm bảo an toàn giao thông là nội dung quan trọng góp phần tổ chức thành công SEA Games năm nay.
Vâng, có thể thấy rằng để đảm bảo an toàn, trật tự an toàn giao thông, phục vụ các hoạt động của SEA Games 31.
Thì lực lượng công an đã tổ chức các phương án phân luồng tuyến, hạn chế phương tiện.
Tổ chức dẫn đưa đón các đoàn đại biểu từ nhiều quốc gia tham dự đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á lần này.
Hà Nội là địa điểm sẽ diễn ra lễ bế mạc, lễ khai mạc và nội dung của 25 môn thi đấu trong khuôn khổ của SEA Games 31.
Và theo dự kiến thì sẽ có khoảng 7.000 vận động viên.
Các đoàn đại biểu quan chức đến từ Đông Nam Á, châu Á và trên thế giới sẽ có mặt ở thủ đô trong thời gian tới.
Và chính vì vậy thì cái công tác đảm bảo cho an toàn cho cái việc đi lại di chuyển của các cái đoàn đại biểu này.
Vừa thông suốt, nhanh chóng và nhưng cũng không làm ảnh hưởng đến cái đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân thủ đô.
Đang là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đặc biệt là khi mà tình hình ùn tắc giao thông tại Hà Nội đang có diễn biến ngày càng phức tạp như hiện nay.
Theo đó, một số tuyến đường phục vụ công tác đón tiễn đoàn thể thao các nước đến Việt Nam.
Về các khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện đã công bố rộng rãi trên các phương tiện truyền thông và trên mạng internet.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã có phương án cụ thể đối với các tuyến ưu tiên di chuyển cho các đoàn.
Nhằm bảo đảm thuận tiện nhất cho việc đi lại của người dân và các đoàn vận động viên.
Trong suốt thời gian diễn ra đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á này.
Chúng tôi luôn luôn chủ động trong vấn đề thứ nhất là thông báo cho người dân.
Khi tham gia trên địa bàn thủ đô.
Những ngày mà diễn ra SEA Games 31.
Những tuyến đường mà chúng tôi bảo vệ và phân luồng để ưu tiên cho những đoàn xe của vận động viên và huấn luyện viên đi.
Đảm bảo được người dân được chủ động biết và sẽ có cái lộ trình thích hợp khi di chuyển.
Và đặc biệt là trong những giờ cao điểm.
Chúng tôi luôn luôn bố trí những tổ tuần tra kiểm soát.
Để khi có những sự cố bất ngờ thì sẽ có lực lượng và có cán bộ chiến sĩ để giải quyết ngay.
Đảm bảo cho là đoàn đi được thông suốt và an toàn.
Và một phần nữa là người dân hãy đồng tình, ủng hộ và chia sẻ đối với lực lượng chức năng.
Để giúp cho lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bảo đảm cho SEA Games 31 diễn ra trên địa bàn thủ đô được diễn ra suôn sẻ và thành công.
Ngoài Hà Nội thì 12 tỉnh thành khác cũng sẽ diễn ra các nội dung thi đấu khác nhau trong khuôn khổ SEA Games 31.
Chính vì vậy, công tác đưa đón, dẫn các đoàn vận động viên và đại biểu di chuyển trong suốt quá trình thi đấu.
Cũng là một trong những yêu cầu được lực lượng cảnh sát giao thông đặc biệt quan tâm thực hiện.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn và thông suốt trên các chặng di chuyển đường dài.
Cũng đã được các địa phương triển khai tổ chức trên phương án kế hoạch đề xuất của Cục Cảnh sát Giao thông.
Bố trí lực lượng huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng như huy động các lực lượng khác, lực lượng cảnh sát từ công an xã, phường, thị trấn đến các lực lượng cảnh sát khác.
Cùng phối hợp hỗ trợ và đảm bảo an toàn giao thông.
Cũng như hướng dẫn phân luồng và cũng hướng dẫn các phương tiện để đi đảm bảo đi vào đúng giờ.
Và tránh những cái giờ cao điểm, tránh những cái nơi khu vực diễn ra những cái trận đấu.
Để đảm bảo an toàn giao thông cũng như phục vụ công tác dẫn đoàn đảm bảo thông suốt, an toàn.
Trong tình huống dẫn đoàn, chúng tôi bao giờ đưa ra các tình huống dự phòng.
Xảy ra các tình huống đột xuất, chúng tôi bao giờ có tình huống dự phòng.
Từ phương tiện dự phòng dẫn đến phương tiện của đoàn dẫn.
Và đến tình huống xử lý trên đường, chúng tôi có tình huống dự phòng để chúng tôi xử lý. Luôn luôn đáp ứng yêu.
Cầu là không ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các hoạt động thi đấu.
Bên cạnh đó, các tổ công tác liên ngành cũng sẽ được triển khai liên tục trong thời gian này.
Nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau thời gian thi đấu các trận bóng đá.
Đề phòng các tình huống cổ động viên quá khích có những hành vi gây dối, đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Chúng tôi cũng đã chủ động bố trí các lực lượng để sẵn sàng ngăn chặn và đối phó với các tình huống.
Có thể là các thanh thiếu niên quá khích phóng xe với tốc độ cao.
Hoặc là các hoạt động đua xe, cổ vũ đua xe trái phép trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chúng tôi sẽ kết hợp với các phòng ban nghiệp vụ như là phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát giao thông.
Và ngoài cái việc là chúng tôi bố trí lực lượng ở các cái vị trí mà xác định có nguy cơ xảy ra cái tình huống khả năng đua xe trái phép.
Thì cái lực lượng công khai của chúng tôi sẽ phối hợp cả các lực lượng hóa trang.
Để có thể là ngăn chặn kịp thời, bắt giữ và xử lý nghiêm đối với những trường hợp quá khích.
Những hành vi vi phạm và gây rối trật tự công cộng hoặc là đua xe trái phép trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần chủ động tìm hiểu kỹ lộ trình, hướng tuyến ưu tiên.
Loại hình phương tiện hạn chế đã được công an các tỉnh thành thông báo trên mạng internet.
Để có phương án di chuyển phù hợp và thuận lợi trong thời gian diễn ra đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á lần này.
Vâng ạ, ý thức tự giác chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ của người dân cũng là một nội dung quan trọng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong suốt kỳ SEA Games 31.
Và Cục Cảnh sát Giao thông đã khuyến cáo người dân tại thủ đô và một số tỉnh thành lân cận.
Cần phải lưu ý những thông tin cập nhật từ các cơ quan chức năng, phương tiện truyền thông báo đài để tránh xảy ra vi phạm.
Thưa quý vị, trong bối cảnh hiện nay khi.
Công nghệ trở thành nhân tố khởi tạo và chuyển đổi quan hệ việc làm, quan hệ lao động.
Và cũng có nhiều người đã lựa chọn là chuyển đổi sang công việc đó là lái xe công nghệ.
Tuy nhiên, bên cạnh thuận lợi như là chủ động về mặt thời gian hay là thu nhập ổn định.
Thì thời gian gần đây, những tác động của dịch bệnh COVID-19 hay là ảnh hưởng của giá xăng dầu.
Đã khiến cho công việc này bộc lộ những khó khăn.
Và trước vấn đề này, mới đây Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có công văn gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về kiến nghị chính sách an sinh xã hội đối với tài xế xe công nghệ.
Từ đó có những cơ sở để sửa đổi bổ sung luật bảo hiểm xã hội. Xoay quanh đề xuất này.
Thì Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có mời đến trường quay khách mời là tiến sĩ Vũ Minh Tiến.
Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Có một số liệu mà chúng tôi có thể đưa ra đó là hiện nay thì có khoảng 400.000 tài xế taxi lái xe công nghệ.
Thì cũng có thể nói rằng là lái xe công nghệ dường như đã là một cái nghề chính của cái lực lượng lao động này.
Vậy ông có thể đưa ra một bức tranh tổng quan, một cái nhìn tổng quan nhất về lực lượng lao động này hay không?
Theo những cái con số mà chúng tôi theo dõi thì con số có thể là còn lớn cả 400.000 trước đại dịch.
Thì ở đây thì chúng ta nói tới lái xe công nghệ.
Thì thực ra thì bản chất thì đây là một công việc cũ.
Vẫn là cái xe máy đó, vẫn là con người đó, vẫn là ô tô đó.
Vẫn là những cái việc chở người.

Hàng hóa hoặc là họ mua hộ đồ.
Nhưng mà được thay xác lập bằng một cái giao dịch là thông qua các cái công ty.
Gọi là công ty cung ứng dịch vụ hoặc là một cái sàn giao dịch.
Kết nối giữa người lái xe với lại người có nhu cầu.
Thế thì về bản chất thì tôi cho rằng đây cũng không phải là một cái việc làm gì mới mẻ cả.
Mà nó chỉ thay đổi về cái cách thức kết nối thôi.
Và như chị nói thì bên cạnh những cái ưu điểm.
Đây hiện nay đang cũng thu hút rất là nhiều lao động.
Đặc biệt là lao động trẻ tham gia vào việc này.
Ở đây thì có thể nói là theo chúng tôi điều tra của chúng tôi.
Thì có tới 97% là nam giới.
Chỉ có khoảng 3% là chị em phụ nữ thôi.
Thứ hai đó là 65% những cái người mà đang tham gia lái xe công nghệ hiện nay.
Đang có gia đình và đang thường phải nuôi dưỡng, cấp dưỡng.
Khoảng bình quân khoảng hai người phụ thuộc.
Tức là một cái nhu cầu.
Ta làm việc rất lớn.
Để tí tôi giải thích vì sao mà người ta cứ phải làm cật lực như thế.
Bởi vì sau lưng người ta là cả một gánh nặng rất là nhiều.
Cái thứ ba nữa là một cái đặc điểm khá lý thú đó là.
Ở đây thì những cái lái xe công nghệ thì.
Chủ yếu phần lớn lại là những người lao động nội tỉnh.
Cái số lao động ngoại tỉnh chỉ chiếm khoảng 45% thôi.
Dưới chưa đến 5%.
Và họ hay thường ở những cái vùng ven.
Và như chị nói thì đây.
Chúng tôi điều tra là 87.
Thì coi đây là một công việc chính.
Tức là người ta đây là nguồn thu nhập chính.
Nhưng bên cạnh đó thì có 13.
Là đang làm cái việc khác.
Và lái xe Grab chỉ là công việc thêm.
Bên cạnh đó thì.
Hầu hết các lái xe Grab hiện nay. Các.
Tôi xin lỗi là các lái xe công nghệ hiện nay thì.
Cũng có ngoài cái việc lái xe thì còn tham gia rất nhiều công việc khác.
Để người ta tăng thu nhập lên.
Để giải thích cho vì sao mà người ta phải tận dụng mọi việc.
tận dụng mọi mối quan hệ để tăng thu nhập lên
Để làm sao mà tăng thu nhập hàng tháng.
Để chi tiêu cho cuộc sống gia đình hiện nay.
Cái con số 87% cũng là một con số rất là lớn.
Đây là một lực lượng lao động tự do.
Vậy đối với họ thì cái điều kiện làm việc.
Đang có những cái khó khăn trở ngại như thế nào ạ?
Ở đây thì tôi chia làm hai loại.
Thứ nhất là những cái khó khăn trở ngại.
Của chính cái nghề nghiệp của người ta mang lại.
Và cái khó khăn thứ hai là cái công nghệ mới.
Gây những khó khăn gì.
Bên cạnh việc thuận lợi về công việc linh hoạt.
Về có thể là có những mức thu nhập.
Có thời điểm là khá cao.
Và có thể người ta làm được nhiều việc một lúc.
Thì có cái khó khăn đầu tiên.
Đó là người ta phải làm việc với thời gian rất dài.
Theo chúng tôi điều tra là có thể 9 đến 11 tiếng một ngày.
Nhưng với thu nhập là không cao.
So với lại cái thời gian làm việc.
Cái thứ hai nữa là cái điều kiện lao động.
Thì mọi người biết rồi.
Những cái anh lái xe bốn bánh ô tô thì còn đỡ.
Thế còn tất cả những anh chị em lái xe hai bánh.
Giữa một cái thời tiết mùa hè thì nóng bức, bụi bặm.
Rồi mùa đông thì lạnh giá.
Rồi là luôn luôn có thể những cái nguy cơ về tai nạn rình rập.
Còn luôn luôn đối diện với lại những cái nguồn nguy hiểm cao độ khi tham gia giao thông.
Chưa kể là các cái gặp những cái vấn đề về an ninh trật tự.
Về tệ nạn xã hội hoặc là những vấn đề về xúc phạm danh dự.
Thậm chí là một số trẻ em còn bị phản ánh là bị quấy rối tình dục nữa chẳng hạn.
Và đặc biệt là các chị em kêu là có thể ảnh hưởng rất lớn tới cái sức khỏe sinh sản.
Cũng như là vẫn các vấn đề khác.
Cái thứ ba là thu nhập thì cũng ở trung bình khá thôi.
Thế nhưng mà người ta phải làm việc.
Lại cái cường độ rất cao rất nhiều.
Và đặc biệt là khi mà các cái giá cả tăng cao.
Và đặc biệt là trong từ Tết tới rồi là giá xăng cao.
Thì người ta phải chi phí rất là nhiều.
Thu thì bằng đấy nhưng mà chi rất nhiều.
Chính vì vậy mà làm cho thu nhập của người ta rất là thấp.
Nói chung tóm lại là.
Thu nhập vào cuộc sống người ta nhìn bề ngoài thì tạm ổn.
Nhưng mà thực ra bản chất rất bấp bênh.
Có thể là cả tuần không có việc làm rất thấp.
Có thể bị mưa gió hoặc có thể ốm đau không đi làm việc được.
Nhưng mà tất cả là không có cái gì bù.
Cho những cái thời điểm đó.
Cuộc sống thì việc làm thì bấp bênh.
Về thu nhập cũng như phải lo toan rất nhiều.
Những cái lo toan rất nhiều trong quá trình đi làm việc trên đường.
thực ra theo dõi trong cái thời điểm mà dịch bệnh covid mười chín hai năm vừa qua
Thì chúng ta cũng có thể thấy là những tài xế xe công nghệ.
Thì họ cũng có những cái thời điểm mà họ gặp rất nhiều khó khăn.
Như cái tình trạng là họ đang.
Có một cái thời gian là họ đã bị mất cái công việc mà họ chính.
Mà họ coi như là cái công việc chính của mình.
Rồi đấy, như ông vừa nói chính là giá xăng tăng.
Thì ảnh hưởng rất nhiều đến thu nhập của họ, đúng không ạ?
với các loại xe thì giá nó cũng có thể tăng thêm
Trong khi đó những chi phí cho người, những cái lái xe công nghệ trực tiếp.
Như họ thì có thể là nó sẽ không tăng.
Đối với những cái điều kiện khó khăn như ông vừa mô tả.
Thì liệu rằng đã có những cái chính sách an sinh xã hội gì?
Hay là những cái chính sách gì để hỗ trợ trực tiếp cho lực lượng này hay chưa?
Hiện nay thì những cái nhóm lái xe công nghệ này thì đang được coi và đối xử.
Như là những người lao động tự do hợp pháp.
Tức là thuộc cái xếp nhóm thì người ta thuộc là những cái lao động thuộc khu vực phi chính thức.
Chứ không phải là những người khu vực chính thức.
Là có hợp đồng lao động hay là những cán bộ công chức ở trong cơ quan đơn vị và doanh nghiệp.
Chính vì vậy mà cuộc sống của người ta thì.
Cái chế độ an sinh xã hội người ta thì không có chế độ riêng.
Mà đang thực hiện theo như một người dân hoặc công nhân bình thường.
Tuy nhiên là trong cái đợt này vừa rồi thì ở một số tỉnh thành phố.
Cũng có những sự quan tâm nhất định đối với lại những anh chị em lái xe công nghệ.
Đặc biệt là những đối tượng gặp khó khăn.
Bên cạnh đó thì cũng phải ghi nhận là có một số.
Những công ty nền tảng đã có những sự quan tâm nhất định về chia sẻ khó khăn.
Hoặc là có những hỗ trợ nhất định nhưng mà rất ít.
Cho những anh em chị em lái xe công nghệ khó khăn.
Nhưng mà những cái trường hợp đấy là cũng là thiểu số.
Còn hầu hết là người ta không được có cái chế độ an sinh xã hội.
Không được tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và chính vì vậy mà cái sự hỗ trợ mang tính chính thức.
Từ cái hệ thống an sinh xã hội hiện nay.
Là chưa được đến trực tiếp cho những công nhân, cho những người lái xe hiện nay.
Vâng, như thế là chúng ta đang thấy là rõ ràng là nó đang.
Có một cái khoảng trống về chính sách đối với lực lượng lao động này.
Mà mới đây như tôi được biết đó là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã đề xuất là mở rộng độ bao phủ an sinh xã hội đối với lực lượng lao động này.
Những tài xế công nghệ và những vấn đề đặt ra là gì?
Những chính sách cụ thể được đề xuất ở đây là gì ạ?
Thì qua điều tra khảo sát cũng như nghiên cứu nắm bắt nhu cầu của các bên.
Thì trước tiên thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Kiến nghị đầu tiên đó là các cơ quan xây dựng luật pháp.
Cũng như thi hành pháp luật, đặc biệt là cơ quan bảo hiểm và ngành lao động.
Phải có cái nghiên cứu thấu đáo để trả lời tường minh câu hỏi.
Xác nhận cái hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Cái quan hệ giữa lái xe công nghệ và công ty nền tảng ở đây là quan hệ gì?
Quan hệ dân sự thương mại hay là quan hệ lao động.
Hay là một cái hình thức động mới nào đó.
Và để có một cái khung khổ pháp lý điều chỉnh cho nó phù hợp là một.
Cái thứ hai nữa là trên cơ sở đó thì mới đầu có xác định quyền nghĩa vụ của các bên.
Để làm sao là vừa bảo đảm.
Cái quyền của những người lao động.
Bởi vì đây là những người lao động chân chính.
Vừa bảo đảm cái quyền sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nền tảng.
Cũng như là bảo đảm cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Làm sao nó hài hòa cái vấn đề này.
Nhưng mà trên hết là phải bảo đảm quyền lợi hài hòa giữa các bên và của xã hội nữa.
Bên cạnh đó thì với cái quy định về an sinh xã hội.
Và đặc biệt bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thì chúng tôi hoàn toàn có thể kiến nghị là công ty nền tảng.
Cũng như cơ quan bảo hiểm.
Cần tuyên truyền và hỗ trợ những người lái xe công nghệ này.
Trước tiên ngay được có thể là tham gia vào cái bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hoặc là tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện.
Là đầy đủ điều kiện rồi.
Nhưng bây giờ có thể vướng mắc về cách thu.
Rồi là mức thu, rồi là thu kỳ thu thế nào thôi.
Thì có thể là có những cái hình thức hướng dẫn linh hoạt.
Để cho mời độ mở rộng cái độ bao phủ ngay.
Cho những đối tượng này mà đang có nhu cầu lớn.
Vâng, chúng tôi cũng rất là hy vọng rằng.
Những cái chính sách và những cái đề xuất đó sẽ sớm được xem xét.
Và sẽ có thể là sẽ sớm được triển khai.
Để có thể hỗ trợ nhiều hơn về chính sách an sinh xã hội.
Hỗ trợ nhiều hơn cho cuộc sống của những người lao động đặc biệt.
Là lực lượng lao động lái xe công nghệ.
như chúng ta đã đề cập trong chương trình ngày hôm nay
rất cảm ơn những chia sẻ của ông